Tránh trồng chéo lãng phí trong xây dựng cơ sở dữ liệu.
Đây là yêu cầu của đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân.
Và các cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, gọi tắt là Ban chỉ đạo 895.
Tại cuộc họp tổng kết công tác năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018 của Ban chỉ đạo.
diễn ra hôm qua hai mươi năm tháng một
Báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ đạo 896 cho thấy có 1.146 nhóm thủ tục.
Thủ tục hành chính đã được đơn giản hóa.
Bộ Công an đã triển khai cấp hơn 8 triệu số định danh cá nhân.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Tư pháp triển khai thực hiện.
Việc cấp số định danh cá nhân cho trẻ em mới sinh.
Thông qua công tác đăng ký khai sinh tại 19 tỉnh thành phố.
Đến nay, đã cấp hơn 900.000 số định danh cá nhân.

Khẳng định mục tiêu của đề án 896 là làm tốt hơn nữa công tác điều hành.
Quản lý nhà nước về dân cư, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, phối hợp với Bộ Công an, Bộ Tài chính.
Khẩn trương hoàn thiện thủ tục bổ sung dự án vào danh mục đầu tư công trung hạn.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Phó Thủ tướng lưu ý các bộ ngành địa phương đã và đang.
Xây dựng cơ sở dữ liệu, hệ thống thông tin cần phối hợp với Bộ Công an.
Ra soát lại để tránh trồng chéo lãng phí trong khi ngân sách nhà nước đang hạn hẹp.
Ngoài ra, các bộ ngành rút ra những kinh nghiệm trong công tác triển khai.
Thu thập thông tin dân cư, tiếp tục mở rộng việc cấp số định danh cá nhân.
Tại các địa phương, bảo đảm đến năm 2019, cả 63 tỉnh, thành phố đều được cấp số định danh cá nhân.
Phó Thủ tướng nhắc nhở các bộ ngành chưa ban hành nghị quyết đơn giản hóa.
Thủ tục hành chính liên quan.
Đến quản lý dân cư, cần khẩn trương nghiêm túc thực hiện và trình chính phủ xem xét phê duyệt.
Các bộ ngành đã được Chính phủ thông qua nghị quyết đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Thuộc phạm vi quản lý của mình, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Bám sát tiến độ xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để xây dựng kế hoạch triển khai.
Và tổ chức thực hiện, đơn giản hóa thủ tục hành chính phải thực chất, không được hình thức.